Nhân dịp Tết cổ truyền Bun Pi May của Lào, đoàn cán bộ Đại sứ quán Việt Nam tại Thái Lan do Đại sứ Việt Nam tại Thái Lan Nguyễn Hải Bằng dẫn đầu đã tới thăm và chúc Tết Đại sứ cùng các cán bộ Đại sứ quán Lào tại Thái Lan.
Tại trụ sở Đại sứ quán Lào ở thủ đô Bangkok, Thái Lan, Đại sứ Nguyễn Hải Bằng đã trao lẵng hoa tươi thắm và gửi những lời chúc tốt đẹp nhất tới Đại sứ Lào tại Thái Lan, Seng Song Khả Thi Vông.
Phu nhân đại sứ, nhân viên Đại sứ quán Lào tại Thái Lan, cũng như toàn thể nhân dân các bộ tộc Lào một năm mới hạnh phúc, an khang và thịnh vượng. Đồng thời ca ngợi mối quan hệ mẫu mực thủy chung trong sáng giữa hai nước Việt Nam Lào.
Đại sứ Seng Song Khả Thi Vông cũng bày tỏ sự tin tưởng về tình đoàn kết đặc biệt giữa Đảng, Chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam Lào sẽ đời đời bền vững. Đồng thời, Đại sứ Seng Song Khả Thi Vông mong muốn sẽ tiếp tục tăng cường hơn nữa mối quan hệ đoàn kết, sự hợp tác hiệu quả giữa đại sứ quán hai nước.